Liên quan đến vụ bắt giữ hai đối tượng cất giấu súng trong người tại một quán karaoke trên địa bàn.
Ngày 1 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kiên Lương của tỉnh Kiên Giang.
Đã tạm giữ hình sự đối với Vũ Đức Hoàng trú tại thành phố Hồ Chí Minh và Lê Văn Tuấn trú tại tỉnh Bến Tre.
Để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Do Hoàng và Tuấn có liên quan đến vụ hủy hoại tài sản xảy ra vào ngày 28.
Tại phường Tân Quy, quận 7, tp hcm, nên ngày 29 tháng 11, khi phát hiện hai đối tượng này đang có mặt tại phòng hát.
Karaoke của một quán karaoke trên địa bàn thị trấn Kiên Lương, huyện Kiên Lương của tỉnh Kiên Giang.
Công an huyện Kiên Lương đã phối hợp cùng lực lượng trinh sát hình sự công an quận 7 tp hcm.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng chức năng đã bắt quả tang Hoàng đang cất giấu trong người một khẩu súng quân dụng.
Có 6 viên đạn và Tuấn cũng đang cất giấu trong người một khẩu súng quân dụng cùng với 8 viên đạn.
Ngoài ra, lực lượng công an còn phát hiện trong phòng hát karaoke có một bịch ni lông bên trong có chứa bột màu trắng.
Nghi là chất ma túy. Kiểm tra trên xe ô tô của nhóm đối tượng này, công an còn phát hiện thêm 4 cây mã tấu.
Tức là dao tự chế và ba bịch ni lông nghi là ma túy tổng hợp.